Kính chào quý vị khán giả, sau mấy ngày nắng hè giữa ngày đông thì bắt đầu từ đêm nay miền Bắc trời sẽ chuyển rét.
Khả năng là từ chiều nay không khí lạnh sẽ tràn xuống, trời nhiều mây, xuất hiện mưa nhỏ, nhiệt độ cũng giảm 1 cho đến 2 độ so với ngày hôm qua.
Đợt rét này sẽ kéo dài đến cuối tuần, hầu hết đều dưới 19 20 độ C.
Vâng, và những ngày này thì ngoài áo ấm, quý vị nên mang theo khăn quàng cổ và giữ ấm gan bàn chân.
Và nếu như có thể thì vào buổi sáng sớm hãy uống thêm một cốc chanh mật ong ấm để bảo vệ cổ họng và tránh những bệnh liên quan đến đường hô hấp trên.